Dường như đã qua rồi cái thời sử dụng mạng xã hội để nổi tiếng bằng những thông tin tiêu cực, thiếu tính xây dựng.
Giờ đây, chủ động lan tỏa những thông tin tích cực, nhân lên những việc làm tốt mới là xu hướng mới của người trẻ dùng mạng xã hội.
Tháng 4 năm 2023, một người dùng mạng xã hội tại Đà Nẵng đã đăng hình ảnh và câu chuyện của một người đàn ông ngồi buồn bã bị đối tượng giả vờ là khách thuê xe ôm.
Lừa lấy chiếc điện thoại 4 triệu 500 ngàn đồng vừa mua bằng hình thức trả góp.
Đây là món tài sản lớn và giá trị đối với một người lớn tuổi mưu sinh bằng nghề xe ôm.
Nhờ hành động nhân nghĩa của người dùng mạng xã hội này, không lâu sau khi nội dung được đăng tải.
Nhiều người đã quyên góp và mua tặng người tài xế xe ôm chiếc điện thoại mới với giá gần 4.300.000 đồng để ông tiếp tục mưu sinh phục vụ công việc.
Trước đó vào tháng 7 năm 2022, cộng đồng mạng cũng đã quyên góp được 85 triệu đồng để giúp đỡ một người giao hàng khi bị cướp cả xe lẫn hàng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi video bị cướp xe của người giao hàng này được đăng tải lên mạng xã hội.
Còn rất nhiều câu chuyện xúc động được đăng tải và lan tỏa rộng rãi trên mạng xã hội.
Nhiều những hoàn cảnh khó khăn được kêu gọi giúp đỡ kịp thời.
Nhiều ngôi nhà kiên cố được xây dựng thay cho ngôi nhà cũ nát.
Những con đường trải bê tông liên thôn bản vùng cao được làm tặng cho người dân.
Hay câu chuyện về người thầy khuyết tật hàng ngày giảng dạy cho trò nghèo.
Một tài xế ô tô cho người chạy xe Grab trú nhờ giữa trời mưa to.
Những câu chuyện đời thường và giản dị khi chia sẻ trên mạng xã hội.
Ngày một nhiều, lan tỏa và nhận được sự đón nhận đông đảo của cộng đồng.
Những biểu hiện lệch chuẩn trong quan niệm suy nghĩ của giới trẻ.
Đang dần bị thay thế cho những tình cảm khát vọng qua các hành động vì cộng đồng.
Nâng tầm giá trị người Việt, mang nhiều ý nghĩa nhân văn sâu sắc.

Những khúc hát ru của mẹ, còn bao nhiêu lời ru con vẫn chờ.

đang dần bị thay thế cho những tình cảm khát vọng qua các hành động vì cộng đồng

Luôn luôn là một cái chủ đề rất là hút người xem.

cho một chúng tôi đã ghi lại để ngồi ngắm tẩn thạm và kết hồng cho những d stream
Từ bản thân các bạn ấy, khi mà các bạn ấy cần có một cái động lực, cần có một cái sự xác định về bản lĩnh và trí tuệ của mình trên cái bản đồ của thế giới.
Và cái việc mà lấy những các cái giá trị văn hóa Việt Nam, lấy chủ quyền quốc gia của mình để khẳng định cái bản thân mình ấy, nó là một cái nhu cầu tự thân và vô cùng quan trọng.
Hiện nay, người Việt trẻ đã có nhiều hành động khởi xướng để xây dựng hình ảnh đẹp đối với cộng đồng, đối với quê hương đất nước.
Điều đó được thể hiện qua các hình thức như âm nhạc, các hoạt động cộng đồng hay sáng tạo nội dung đăng tải trên các nền tảng mạng xã hội.
Không gì giúp lan tỏa nhanh và tạo sự đồng cảm sâu sắc như nghệ thuật.
Ngày càng có nhiều nghệ sĩ trẻ mang quê hương đất nước.
Hình ảnh đẹp của con người Việt Nam vào trong tác phẩm của mình.
Thể hiện trên những dòng nhạc trẻ.
Bởi vậy các tác phẩm đều có sức lan tỏa rộng rãi trên mạng xã hội, tạo hiệu ứng tốt đẹp trong chính người trẻ.
Viết về những cái điều đẹp đẽ của người Việt mình là luôn luôn đẹp rồi.
Thì những cái giá trị đẹp của Việt Nam luôn luôn cần được những cái lứa nghệ sĩ đó cùng nhau để mà trau dồi cũng như là bồi đắp thêm cho cái đa dạng hóa thêm cái văn hóa nghệ thuật của Việt Nam.
Và rõ ràng là khi mà viết những tác phẩm như vậy hay thể hiện những tác phẩm như vậy thì những người làm nghệ thuật như chúng tôi rất là tự hào khi mình được nghe hay là mình được cống hiến hay mình được biết thêm những cái tác phẩm như vậy.
Một vòng Việt Nam, một bài hát với những ca từ đầy tự hào dân tộc và vẻ đẹp của quê hương đất nước, gây xúc động với người nghe.
Bài hát dành cho non sông đất nước làm dấy lên niềm tự hào dân tộc đến với mọi con tim trên đất nước Việt Nam.
Những ca từ mang giai điệu hiện đại nhưng vừa mang yếu tố dân gian được các nghệ sĩ trẻ đưa vào sản phẩm âm nhạc.
Đây cũng là cách thể hiện tình yêu dân tộc của những người.
Làm nghệ thuật và cơ hội để truyền bá văn hóa cho thế hệ trẻ.
Một MV làm lay động rất nhiều khán giả khi kể về hành trình về dự án nuôi em.
Bài hát ngập tràn những hình ảnh và lời nhạc dễ thương, gây xúc động mạnh tới người nghe.
Điều đặc biệt là toàn bộ số tiền thu được từ số lượt xem và nghe nhạc.
Ca sĩ của bài hát đã dành tặng để xây trường và dự án nuôi em.

Trường phái nghệ thuật mà gợi cảm giác rất là dễ dàng và làm cho con người rất là dễ gần nhau.
Mình nghĩ rằng là những tác phẩm nghệ thuật âm nhạc bắt người ta yêu nước không thụ động.
Không phải là những điều chúng ta nói rằng bạn nên như này hay bạn nên như kia.
Mà chúng ta đưa cho các bạn những bức tranh đẹp về Việt Nam mình và các bạn có quyền lựa chọn yêu hay không. Đây không phải.
Là vác đạn mà đây là vác cả Tổ quốc trên lưng. Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Ngô Thị Tuyển sinh năm 1946 tại Thanh Hóa. Bên cạnh âm nhạc, nhiều người trẻ còn gây ấn tượng với những clip sáng tạo.
Về các hình thức.
Truyền tải lịch sử đầy thú vị.
Kênh TikToker Trường Lịch Sử của chàng trai trẻ Lý Hữu Trường.
Đăng tải nhiều câu chuyện về các vị anh hùng dân tộc.
Thu hút lượng lớn người xem.
Có clip lên tới 18,7 triệu lượt yêu thích.
Như tôi thấy là nhiều người, rất nhiều người và đặc biệt là một số bạn trẻ.
Đang nhìn nhận văn hóa, nhìn nhận lịch sử theo một góc độ là.
À, đây là một môn hay là một thứ nó khô khan và nó khó nhớ.
Thì thực sự là như bản thân mình cảm nhận được là.
À, thực sự là nó không khô khan như thế, nó không dài dòng đến thế.
Và tôi đã cố gắng làm cái việc này, tức là biến những cái nội dung nó khô khan.
Trở thành những nội dung hấp dẫn, thú vị hơn và đặc biệt là gần gũi hơn.
So với các bạn trẻ.
Thì tôi sẽ như kênh Trường Lịch Sử thì tôi đang cố gắng là đưa ra.
Những cái thông tin nó hay, nó truyền cảm hứng và nó khơi gợi lên.
Nét đẹp của văn hóa Việt Nam, lịch sử Việt Nam.
Đến nay, trường đã thực hiện hơn 200 clip chia sẻ về kiến thức lịch sử.
Với việc sử dụng nền tảng mạng xã hội để truyền thông đã thành công.
Trong việc kéo lịch sử gần hơn với công chúng, đặc biệt giúp cho người Việt trẻ.
Hiểu và biết trân trọng những trang sử hào hùng của dân tộc.
Trong bối cảnh những chương trình giảng dạy lịch sử chính khóa.
Còn khô khan, khó nhớ.
Tôi thấy là mình là một người trẻ thì chính bản thân tôi ngày xưa.
Cũng đã rất nhiều lần bỏ quên đi cái việc là.
Nhìn lại những hành trình của mình và ở một cái góc độ rộng hơn nữa là.
Mình nhìn lại những cái quá khứ, những cái nét đẹp văn hóa lịch sử của chúng ta.
Thì chỉ khi mà tôi nhìn lại thì tôi mới thấy được là.
À, thực sự là Việt Nam, văn hóa Việt Nam, lịch sử Việt Nam nó rất là đẹp.
Và nhờ những cái sự đánh đổi của cha ông ta, những cái thế hệ đi trước.
Thì mới có những câu chuyện đẹp như thế, mới có được những cái tinh thần đẹp như thế.
Khi mà tôi cảm nhận được câu chuyện đó thì tôi cũng cảm nhận là.
À, mình cũng có một cái sứ mệnh để mà mình cố gắng mình lan tỏa những cái nét đẹp này.
Những cái văn hóa này cho các bạn trẻ và cho cộng đồng.
Đó chính là những cái bạn trẻ hiểu được những ý nghĩa của cuộc sống.
Và các bạn ấy thực sự tôi cho rằng đó là những người rất yêu nước.
Và tự hào về dân tộc Việt Nam anh hùng.
Rất là tuyệt vời khi mà thế hệ các bạn trẻ đã biết cách thể hiện sự yêu nước của mình.
Theo cách mà các bạn ấy đang làm.
Vun đắp giá trị người Việt trên mạng xã hội còn được thể hiện bằng tình yêu quê hương đất nước.
Trách nhiệm với cộng đồng.
Theo cách của giới trẻ.
Cũng nhờ mạng xã hội mà các nội dung này đã được lan tỏa rộng khắp.
Chạm đến tâm hồn của nhiều người.
Với những thế mạnh của bản thân và thời đại.
Thế hệ trẻ ngày nay có nhiều đóng góp trong bảo tồn các giá trị văn hóa truyền thống của dân tộc.
Thông qua nhiều cách làm sáng tạo.
Những hình ảnh bản đồ Việt Nam được vẽ bằng AI trí tuệ nhân tạo.
Xuất hiện trên mạng xã hội trong thời gian qua là một ví dụ.
Không chỉ được vẽ bởi một cá nhân.
Mà nó là một phong trào được rất nhiều người đóng góp ý tưởng.
Tạo nên hình ảnh hình chữ S vừa lạ vừa quen.
Nhưng hơn hết, nó khơi gợi lên tình yêu của hàng triệu người với đất nước.
Bên cạnh cái tình yêu quê hương đất nước được tiếp nối.
Được nhân rộng hơn bởi các phương tiện khoa học công nghệ mới.
Thì chúng ta hoàn toàn có thể tạo ra.
Một cái hình ảnh đẹp, những cái thông điệp truyền cảm hứng về đất nước con người Việt Nam.
Và những hành động như vậy thì luôn luôn cần có cái sự hỗ trợ.
Cần có sự động viên để cho chúng ta có được thêm cái động lực.
Để các bạn trẻ có thể bảo vệ cái chủ quyền quốc gia của chúng ta trên không gian mạng.
Bảo vệ chủ quyền quốc gia của chúng ta bằng những.
Cái hành động, những cái tư duy mà.
Và bằng chính cái văn hóa của đất nước.
Và cái điều này thì rất là tuyệt vời.
Và chúng ta thấy rằng là cái sức mạnh từ các bạn trẻ này.
Tương lai của đất nước của chúng ta sẽ giúp cho chúng ta khẳng định hơn nữa.
Cái sức mạnh của dân tộc trong cái thời kỳ mới.
Thông qua mạng xã hội, nhiều các trào lưu quảng bá văn hóa đã xuất hiện.
Và nhanh chóng thu hút đông đảo người theo dõi.
Trở thành hướng đi hiệu quả.
Trong việc lan tỏa nét đẹp con người Việt Nam.
Trào lưu mặc áo dài cổ phục cũng đã khá rầm rộ.
Rất nhiều bộ trang phục của các triều đại phong kiến xưa.
Và trang phục truyền thống của nhiều vùng miền Việt Nam.
Được các bạn trẻ mặc cùng lúc bước trên phố.
Gây ấn tượng và thích thú cho nhiều du khách quốc tế và người dân.
Bởi họ được thấy lại khoảng khắc, nét đẹp.
Mang đậm màu sắc văn hóa Việt.
Và chính.
Trào lưu check-in với cổ phục.
Đã thổi một làn gió mới vào đời sống văn hóa nghệ thuật.
Cũng như di sản văn hóa Việt Nam.
Được chính thế hệ trẻ tạo nên qua mạng xã hội.
Và lan tỏa nét đẹp đó đi muôn phương.
Nó sẽ dường như giống như cái quả bóng tuyết.
Lăn đến đâu thì quả bóng sẽ to dần ra đến đấy.
Có như vậy thì các bạn mới có thể.
Góp công sức lớn cho sự thay đổi tích cực.
Những nhận thức của giới trẻ.
Về cái việc gì đáng làm.
Bạn nào đáng chơi.
Nơi nào đáng sống.
Chỗ nào đáng ngồi.
Và sống trong một không gian trạng thái tích cực.
Sống trong một môi trường mọi người luôn luôn yêu thương.
Trợ giúp lẫn nhau.
Sống những cái nơi mà chỉ có kiến tạo ra các cái giá trị tốt đẹp.
Thì chắc chắn sẽ mở ra một tương lai vinh hiển cho đất nước Việt Nam.
Với sự sáng tạo và sức mạnh của công nghệ số.
Đã và đang tạo nên nhiều hình thức truyền tải.
Những giá trị văn hóa Việt theo cách độc đáo.
Điều đó cũng chứng tỏ một thế hệ trẻ.
Không hề dửng dưng với văn hóa cha ông.
Mà còn là điểm tựa, niềm tin chắc chắn.
Cho sự phát triển lâu bền.
Của giá trị văn hóa truyền thống.
Để cho cái xu hướng này trở nên vững chắc hơn.
Thì chúng ta cần phải tăng cường hơn nữa nhận thức.
Nhận thức này.
Không chỉ đến từ các bạn trẻ đâu.
Mà phải là toàn xã hội.
Để từ đó thì chúng ta có thêm được các cái hành động.
Có thêm được cái sự hỗ trợ về nguồn lực cho các bạn trẻ.
Tạo ra các cái không gian phù hợp cho các bạn trẻ.
Có thể thể hiện cái tài năng của mình.
Và cái tâm huyết của mình đối với lại đất nước.
Thứ hai nữa.
Chắc chắn rằng là chúng ta cũng cần có những các cái hoàn thiện hơn nữa.
Về chính sách.
Về pháp luật.
Để tạo điều kiện cho các bạn trẻ.
Có được các cái hành động nó phù hợp với lại khuôn khổ pháp lý.
Nó phù hợp với những chính sách mà chúng ta khuyến khích cho các bạn ấy.
Thứ ba nữa.
Là chúng ta cũng phải tăng cường hơn nữa cái nguồn lực cho các bạn trẻ.
Hỗ trợ các bạn trẻ.
Để giúp cho các bạn ấy khẳng định những các cái giá trị của mình.
Vâng thưa quý vị.
Thời đại 4.0 mang đến nhiều thử thách về văn hóa.
Nhưng nó cũng mở ra.
nếu chúng ta biết tận dụng được những cái giá trị của mình
Dụng được sức mạnh của công nghệ kỹ thuật.
Dưới sức ảnh hưởng của truyền thông và mạng xã hội.
Những giá trị truyền thống sẽ được lan tỏa rộng khắp.
Đó là sứ mệnh, là trách nhiệm của người trẻ.
Và cũng là bài toán đặt ra cho những người có thẩm quyền.
Về việc có những chính sách chế tài phù hợp.
Thu hút đông đảo sự quan tâm của người trẻ.
Về bản sắc dân tộc, văn hóa truyền thống.
Để ngày càng nâng cao hình ảnh của người Việt trên mạng xã hội.
Và đến đây chương trình An ninh văn hóa tuần này cũng xin được kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong các chương trình tiếp theo.